Ngày 27 tháng 1, chính phủ Hàn Quốc đã nâng mức cảnh báo virus chết người corona lên mức cam, mức cao thứ ba trong thang cảnh báo 4 cấp độ. Quyết định được đưa ra trong một cuộc họp về ứng phó khẩn cấp với tình hình dịch bệnh do Bộ trưởng Y tế và Phúc lợi Nâng Hu chủ trì diễn ra cùng ngày. Trước đó, Hàn Quốc đã đưa ra mức cảnh báo vàng.